Thành phố Đà Nẵng ghi nhận thêm 3 trường hợp người Việt Nam nghi nhiễm COVID-19.
Như vậy, tính đến thời điểm này, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 5 trường hợp nghi nhiễm COVID-19.
Trong số 5 người nghi nhiễm có 4 người đang được cách ly điều trị tại bệnh viện phổi.
Và một cháu bé 6 tuổi cách ly tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Hiện tại sức khỏe của những người nghi nhiễm đều tạm ổn và đang được theo dõi chặt chẽ.
Trong ngày 23 tháng 2, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng đã giám sát 42 máy bay.
Tàu biển với gần 3.150 người nhập cảnh.
Giám sát tại cộng đồng 10 trường hợp, tất cả đều có sức khỏe bình thường.